Nam và Ủy ban Quản lý và Giám sát Tài sản Nhà nước Trung Quốc. 13. Nghị định thư yêu cầu kiểm dịch thực vật đối với quả chuối tươi xuất khẩu từ Việt Nam sang Trung Quốc.
Giữa Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam và Tổng cục Hải quan Trung Quốc.
Cũng trong chiều nay tại Đại lễ đường Nhân dân, Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Thay mặt nhà nước nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa đã trao tặng Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Huân chương hữu nghị, huân chương đối ngoại cao nhất của Trung Quốc.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tập Cận Bình nhấn mạnh.
Hôm nay, Đảng và Nhà nước Trung Quốc tổ chức trang trọng trao tặng huân chương hữu nghị.
Cho Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng là người bạn tốt, chân thành của Đảng Cộng sản Trung Quốc và nhân dân Trung Quốc.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng là người kiên định chủ nghĩa Marx, kiên định duy trì quan hệ hữu nghị.
Truyền thống Trung Quốc và Việt Nam, là người định hướng và thúc đẩy quan hệ đối tác.
Hợp tác chiến lược toàn diện Trung Quốc Việt Nam trong thời đại mới.
Được củng cố tin cậy về mặt chính trị không ngừng được tăng cường, hợp tác thực chất tiếp tục đi vào chiều sâu.
Phát biểu đáp từ, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Việc Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Tập Cận Bình.
Trao tặng huân chương cao quý này không chỉ là vinh dự dành cho cá nhân Tổng Bí thư.
Mà còn thể hiện sự trân trọng của Đảng, Nhà nước Trung Quốc, cá nhân Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Tập Cận Bình đối với Đảng Cộng sản Việt Nam, nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tin rằng phần thưởng cao quý này sẽ là nguồn động viên rất lớn.
Đối với việc hai bên tiếp tục củng cố, phát triển hơn nữa quan hệ giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Cá nhân Tổng Bí thư cùng với tập thể lãnh đạo Đảng và nhân dân Việt Nam.
Cố gắng làm hết sức mình để xây dựng đất nước Việt Nam ngày càng giàu mạnh, văn minh, hiện đại.
Và cùng với nhân dân Trung Quốc anh em kết thành một khối đoàn kết thống nhất.
Và xây đắp mối quan hệ mãi mãi xanh tươi, đời đời bền vững, vừa là đồng chí, vừa là anh em.
Nhân chuyến thăm chính thức Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Báo chí nước sở tại cũng đã đưa tin đậm nét về sự kiện này.
Trong đó khẳng định ý nghĩa chuyến thăm đối với sự phát triển của quan hệ hai nước.
Trang mạng thepaper.cn dẫn đánh giá của nhiều chuyên gia và học giả.
Trong đó nhấn mạnh chuyến thăm lần này là sự khẳng định chiến lược, xác định rõ vị trí.
Và nền tảng của quan hệ song phương, củng cố sự tin tưởng lẫn nhau.
Và điều chỉnh sự phát triển của quan hệ Việt Trung.
Trong giai đoạn tiếp theo. Bài báo cũng khẳng định Việt Nam là đối tác thương mại lớn nhất.
Và mục tiêu đầu tư quan trọng của Trung Quốc tại Đông Nam Á.
Và việc mở cửa hợp tác và tăng cường kết nối năng lực sản xuất giữa hai nước.
Sẽ tiếp tục được thúc đẩy mạnh mẽ.
Trong khi đó, tờ Thời báo Hoàn Cầu Global Times thuộc Nhân dân Nhật Báo.
Cơ quan ngôn luận của Đảng Cộng sản Trung Quốc, cũng đã có bài viết đánh giá chuyến thăm lần này.
Cho thấy tính chất đặc biệt và tầm quan trọng của quan hệ Việt Trung.
Khi Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng là lãnh đạo nước ngoài đầu tiên tới thăm Trung Quốc.
Sau Đại hội 20 Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Trong bối cảnh tình hình thế giới có nhiều diễn biến phức tạp.
Chuyến thăm lần này của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng sẽ giúp hai nước tăng cường sự tin cậy chính trị lẫn nhau.
Và thúc đẩy hợp tác trên nhiều mặt.
Cuộc gặp giữa lãnh đạo hai đảng cũng sẽ là động lực to lớn thúc đẩy hợp tác giữa các bộ, ngành và địa phương.
Hàng loạt tờ báo và các hãng truyền thông lớn của Trung Quốc như Thượng Hải Quan sát, Tân Hoa Xã.
Đài Phát thanh Truyền hình Trung ương Trung Quốc cũng đã đăng tin và nhiều bài phân tích sâu về chuyến thăm này.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an cho biết đã truy tố 20 bị can.
Trong đó có hai cựu giám đốc Sở Y tế Cần Thơ là bà Bùi Thị Lệ Phi và ông Cao Minh Chu.
Về tội danh vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Sở Y tế Cần Thơ.
Và một số đơn vị có liên quan.
Theo kết quả điều tra, hai cựu giám đốc Sở Y tế Cần Thơ đã bàn bạc thông đồng.
Tạo điều kiện cho công ty nsg trúng 4 gói thầu cung cấp thiết bị y tế.
Cũng liên quan đến vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra đã truy tố bị can Hoàng Thị Thúy Nga.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng sáng lập Tập đoàn Hành trình Thành công mới NSG Group.
Lê Huy Bình, nguyên Phó Tổng Giám đốc NSG Group và 16 người khác.
Hành vi của bà Phi bị xác định phạm vào tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Thiệt hại tài sản nhà nước hơn 33 tỷ đồng, trong đó cá nhân bà Phi nhận 3 tỷ đồng lại quả từ công ty NSG.
Ngoài ra, kết quả điều tra đủ căn cứ xác định ông Chu đã nhận 200 triệu đồng của công ty NSG.
Nhưng không chứng minh được việc sử dụng số tiền này nên ông phải chịu trách nhiệm.
Tiếp tục thông tin về vụ nổ súng tại xã Cửa Dương, thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang làm 6 người thương vong.
Công an tỉnh Kiên Giang cho biết đã bắt thêm 3 đối tượng.
Nâng tổng số các đối tượng bị bắt giữ trong vụ việc này lên 38.
Công an tỉnh Kiên Giang xác định các đối tượng chủ mưu cầm đầu trong vụ án gồm Võ Văn Lương.
Tức Hai Lượng, Nguyễn Quốc Vinh, Nguyễn Văn Thái, Bùi Đức Ngọc, Đoàn Thiên Long.
Trong đó Long được xác định là người trực tiếp nổ súng vào nhóm đối thủ.
Như tin đã đưa, do mâu thuẫn về đất đai, trưa ngày 27 tháng 10.
Nhóm của hai Lượng gồm 50 đối tượng đã đến thửa đất tranh chấp với Khúc Văn Đoài để giải quyết mâu thuẫn.
Trong nhóm của hai Lượng có một số đối tượng sử dụng súng rượt đuổi và bắn vào nhóm của Đoài.
Làm hai người chết và bốn người bị thương nặng.
Ngày hôm nay, Công an tỉnh Bình Dương tổ chức lễ ra mắt tổ tuần tra đặc biệt 171 của Công an tỉnh.
Và phát động cao điểm thực hiện đề án phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi.
Gọi tắt là đề án 06 trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Theo kế hoạch, tổ tuần tra đặc biệt 171 sẽ có 5 tổ, mỗi cấp huyện có ít nhất một tổ.
Mỗi tổ sẽ có 13 thành viên gồm nhiều lực lượng cảnh sát giao thông, hình sự, ma túy, cảnh sát cơ động.
Có nhiệm vụ tuần tra bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Chủ động phát hiện xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trên đường phố, nơi công cộng.
Và những khu vực phức tạp về an ninh trật tự, xử lý nhanh các vụ việc nóng như cướp giật, trộm cắp, ma túy trên đường phố.
Kiểm tra xử lý đối tượng nghi vấn mang theo vũ khí, hung khí để kịp thời ngăn chặn tội phạm có thể xảy ra.
Dịp này, Công an tỉnh Bình Dương phát động cao điểm 60 ngày đêm.
Thực hiện đề án phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến 2030, gọi tắt là đề án 06 trên địa bàn tỉnh.
Thưa quý vị, theo thống kê của Công an huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Tính đến ngày 24 tháng 10 vừa qua, tỷ lệ thu nhận hồ sơ cũng như cấp căn cước công dân gắn chip điện tử cho người dân trên địa bàn đã đạt 94.
Và để có được con số này phải kể đến những chuyến xe không đồng của lực lượng công an địa phương vẫn ngày ngày lăn bánh.
Sự phối hợp giữa quân và dân huyện Bảo Thắng trong chiến dịch cấp căn cước công dân gắn chip điện tử đã mang đến nhiều kết quả tích cực.
Đồng thời là minh chứng tốt đẹp cho hình ảnh công an nhân dân vì nhân dân phục vụ.
Giờ sáng tại xã Phú Nhuận, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Với những dụng cụ máy móc, thiết bị cùng xe lưu động, cán bộ chiến sĩ thuộc tổ làm thẻ căn cước công dân gắn chip.
Đã sẵn sàng bắt tay ngay vào ngày làm việc mới với tinh thần tận tụy phục vụ nhân dân.
Sau hơn 30 phút đi đường vào thôn Hải Sơn 1, các thành viên trong tổ đã tìm vào từng hộ gia đình.
Có công dân bị khuyết tật, tai nạn và già yếu không đi lại được để làm căn cước công dân.
Không mất nhiều thời gian, tổ công tác khẩn trương mang dụng cụ máy móc thiết bị vào kết nối với hệ thống điện tại chỗ.
Các đồng chí trong tổ công tác đã nhanh chóng xác minh thông tin, kiểm tra giấy tờ tùy thân.
Và thực hiện các thủ tục chụp ảnh lăn tay cho công dân một cách nhanh gọn nhất.
Tôi thì cũng năm nay cũng 90 tuổi, gần 90 tuổi rồi. Cũng chẳng may là ngã, què chân không đi được thì thôi thì nhờ các đồng chí đến để làm thẻ căn cước cho mẹ tôi. Trong quá trình làm căn cước công dân cho bà con nhân dân, cán bộ chiến sĩ trong tổ gặp phải không ít những khó khăn vất vả.
Nhưng thành viên vẫn luôn giữ vững tinh thần lạc quan, cố gắng hết mình để hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Đây là gia đình bà Nguyễn Thị Sáu ở thôn Tiến Lợi, xã Xuân Giao, huyện Bảo Thắng.
Gia đình bà Sáu có 3 nhân khẩu, nhưng cả ba người đều bị khuyết tật.
Nhận được sự quan tâm của cán bộ xã và các đồng chí công an mang máy móc đến tận nhà để làm căn cước công dân cho gia đình, gia đình bà Sáu rất xúc động. Nhờ Đảng và nhà nước, thế thì đến ngày nay là chúng tôi là đã được thẻ căn cước. Mà trước đây là các chú công an cũng đã tận về tận nhà, tận tình đã làm chứng minh thư cho gia đình. Chứ thực thà là nếu mà cả như.
Gia đình thì cũng không bao giờ biết đi để làm chứng minh thư. Thì tôi cũng không biết nói gì hơn hết là tôi xin cảm ơn Đảng và Nhà nước và tất cả các cơ quan ban ngành đã hết sức quan tâm đến vợ chồng.
Cùng thời điểm trên, hai tổ cấp căn cước công dân lưu động tại Ủy ban Nhân dân xã Phú Nhuận và tại trụ sở công an huyện.
Các đối tượng chiến sĩ vẫn đang tích cực cố gắng làm các thủ tục nhanh nhất để cấp căn cước công dân cho người dân trên địa bàn xã.
Trong chiến dịch 90 ngày đêm lần này, tổ công tác còn hỗ trợ người dân về phương tiện di chuyển đến nơi làm căn cước công dân lưu động.
Nên đã được nhiều người dân đồng tình ủng hộ.
Tại trụ sở công an huyện Bảo Thắng, gần 60 em học sinh thuộc trường trung học cơ sở dân tộc bán trú.
Thuộc xã Thái Niên, huyện Bảo Thắng đã được xe lưu động của công an huyện đưa đón đến trụ sở để làm căn cước công dân.
Hầu hết các em học sinh bán trú của trường do nhà xa trung tâm, bố mẹ đi làm nương rẫy.
Nên nhiều em học sinh vẫn chưa được làm căn cước công dân theo quy định.
Để đảm bảo thực hiện thành công các mục tiêu của kế hoạch với thời gian 90 ngày đêm.
Chúng tôi xác định phải huy động cả.
Hệ thống chính trị vào cuộc và trong đó lực lượng công an phải là nòng cốt.
Tuy nhiên, để đảm bảo thực hiện được nội dung đề ra trong kế hoạch.
Chúng tôi cũng vận dụng các giải pháp, đặc biệt là lực lượng cảnh sát quản lý chính của công an huyện.
Chúng tôi yêu cầu làm việc không có ngày nghỉ trong suốt 90 ngày đêm thực hiện cao điểm.
Đi xuống tận xã và huy động lực lượng của cơ sở, đặc biệt là lực lượng công an các xã, thị trấn.
Đến tận nhà, ra từng người và tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất để cho người dân đến khi mà tổ công tác.
Cấp căn cước công dân đến các xã, thị trấn.
Theo thống kê của Công an huyện Bảo Thắng, tính đến ngày 24 tháng 10 năm 2022.
công an huyện bảo thắng đã đạt tỷ lệ chín mươi bốn tám mươi chín
Những chuyến xe không đồng vẫn ngày ngày lăn bánh.
Các cán bộ chiến sĩ công an huyện Bảo Thắng vẫn đang nỗ lực phục vụ.
Nhân dân.
Sự phối hợp giữa quân và dân huyện Bảo Thắng trong chiến dịch cấp căn cước công dân gắn chip điện tử.
Đã mang đến nhiều kết quả tích cực, đồng thời làm minh chứng tốt đẹp cho hình ảnh công an nhân dân vì nhân dân phục vụ.
Chiến dịch dù còn dài, nhưng với sự cố gắng của từng cán bộ chiến sĩ và sự phối hợp nhiệt tình của nhân dân.
Công an huyện Bảo Thắng nói chung và công an tỉnh Lào Cai nói riêng sẽ sớm hoàn thành dự án.
Để người dân hưởng được những tiện ích từ chiếc thẻ căn.